Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt chiến lược thủy lợi Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu cụ thể của chiến lược về cấp nước, bảo đảm cấp nước cho sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp và đáp ứng nhu cầu của các ngành kinh tế xã hội.
Chú trọng bảo vệ môi trường và bảo vệ hệ sinh thái thủy sinh, phục vụ phát triển bền vững.
Chiến lược cũng đề ra các giải pháp chung như hoàn thiện cơ chế chính sách, tăng cường thực thi pháp luật về thủy lợi.
Hoàn thiện tổ chức bộ máy, phát triển nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng công tác quy hoạch, tăng cường đầu tư phát triển hạ tầng thủy lợi.
Nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, giải pháp cho từng khu vực, Trung du miền núi Bắc Bộ, Đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.